Tại Hà Nội, hàng nghìn trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật đã được cải thiện môi trường giáo dục.
Bao gồm cải thiện cơ sở vật chất, tăng cường năng lực cho giáo viên, phụ huynh và học sinh khuyết tật.
Cùng các tài liệu học tập cần thiết.
Tại buổi tổng kết công tác cải thiện môi trường giáo dục cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Các đại biểu đại diện cho cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA, tổ chức Angel Heaven.
Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội cùng Trung tâm Giáo dục đặc biệt Quốc gia, Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam nhấn mạnh.
Trong 3 năm qua, các hoạt động cải thiện môi trường giáo dục cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Đã khẳng định được tầm quan trọng của việc giáo dục trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Việt Nam.
Các hoạt động như cải thiện cơ sở vật chất cùng các buổi hội thảo, các sổ tay hướng dẫn chăm sóc, giáo dục trẻ khuyết tật.
Mang lại nhiều hiệu quả thiết thực, góp phần không nhỏ trong việc nâng cao nhận thức, năng lực về phương pháp giáo dục học sinh khuyết tật.
Cho các giáo viên, nhân viên và cả các bậc phụ huynh học sinh, mở ra những cánh cửa ước mơ của học sinh khuyết tật Việt Nam trong tương lai.